Khoảng 17 giờ chiều ngày 17 tháng 5 trên địa bàn xã biên giới Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
đã xảy ra trận mưa rông kèm theo lốc xoáy trên diện rộng, khiến hai người bị thương vì mái tôn rơi trúng.
Hơn 50 ngôi nhà bị tốc mái hoàn toàn, nhiều ngôi nhà bị sụp đổ.
Ngay sau khi xảy ra lốc xoáy, Ủy ban nhân dân xã Trường Sơn cùng đồn biên phòng Làng Mô đã đến hỗ trợ động viên bà con các dân tộc nơi biên giới.
Khắc phục hậu quả thiên tai, sớm ổn định cuộc sống.